Hôm nay 26 tháng 7, đoàn cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia, bà con Việt kiều cùng đại diện nhiều doanh nghiệp Việt Nam.
Đang đầu tư kinh doanh tại Campuchia đã tới đặt vòng hoa dâng hương viếng các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm quân tình nguyện Việt Nam ở thủ đô Phnom Penh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Đoàn đã dành một phút tưởng niệm, tỏ lòng biết ơn các anh hùng liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam.
Đã anh dũng chiến đấu và hy sinh trên đất nước Campuchia qua các thời kỳ chiến tranh.
Vì tinh thần quốc tế trong sáng cao cả, vì nền độc lập tự do của hai dân tộc Việt Nam và Campuchia.
Cũng trong ngày hôm nay 26 tháng 7, nhiều địa phương trên cả nước đã tổ chức lễ truy điệu.
Và an táng các hải cốt liệt sĩ hy sinh trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ cứu nước.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bình Dương đã quy tập được 42 hài cốt liệt sĩ qua xác minh.
Đây là hải cốt các liệt sĩ của sư đoàn 7, sư đoàn 9 thuộc quân đoàn 4.
Đã anh dũng hy sinh trên địa bàn thị xã Bến Cát trong giai đoạn từ năm 1972 đến năm 1974.
Được đồng đội đưa về chôn cất tại ấp Dòng Sỏi, xã An Tây, thị xã Bến Cát.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bình Thuận cũng đã tổ chức lễ truy điệu và an táng 23 hải cốt liệt sĩ.
Hy sinh trong các thời kỳ kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ.
Đây là những hài cốt liệt sĩ được các đội quy tập hài cốt liệt sĩ của tỉnh và địa phương.
Phát hiện và quy tập trong đợt tìm kiếm từ giữa tháng 7 năm 2017 đến nay.
Việc nỗ lực tìm kiếm và quy tập hài cốt liệt sĩ đã thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Sự tri ân sâu sắc của Đảng bộ, chính quyền, quân và dân các địa phương đối với các anh hùng liệt sĩ.
Đã cống hiến hy sinh cho sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.